Cùng với nhiều làng trồng rau khác, những ngày này, nhiều hộ dân làng rau La Hường, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đang tất bật xới đất trồng rau xanh phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Theo những người trồng rau nơi đây, năm nay với thời tiết thuận lợi như hiện nay sẽ hứa hẹn một vụ bội thu.
Và giá tăng cao hơn so với Tết Nguyên đán năm ngoái.
Vào vụ rau Tết năm nay, thay vì trồng đủ loại rau như ngày thường.
Người dân hợp tác xã Rau La Hường, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng lại chú trọng trồng rau cải cúc.
Xà lách, su hào, hành lá, cải xanh, cải ngọt, súp lơ.
Hiện tại, làng rau La Hường, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng có khoảng 7 hectare rau củ quả.
Được cấp giấy chứng nhận theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tổng số thành viên tham gia hợp tác xã rau sạch La Hường là 50 hộ.
Hàng năm làng rau La Hường cung cấp ra thị trường hơn 500 tấn rau củ quả các loại. Với giá cả hiện nay nâng gấp đôi cái năm ngoái thì bà con.

Từ năm 2010, hợp tác xã Rau La Hường được Sở Nông nghiệp và Phát triển Đông thôn.
Thành phố Đà Nẵng chọn để triển khai dự án nâng cao chất lượng, an toàn sản phẩm nông nghiệp.
Ngành nông nghiệp đã tập huấn kỹ thuật trồng, chăm sóc, phòng trừ sâu bệnh hại rau cho bà con nông dân.
Chính vì vậy.
Thị trường đầu ra cho sản phẩm luôn bảo đảm, giá tốt nên người trồng rau rất phấn khởi, yên tâm trồng trọt.